Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang phối hợp với các cơ quan tiến hành tố tụng giải quyết vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Bệnh viện Bạch Mai và các đơn vị có liên quan.
Kết quả điều tra vụ án xác định, quá trình triển khai đề án liên doanh liên kết lắp đặt hệ thống robot Rosa hỗ trợ phẫu thuật sọ não.
Trong thời gian năm 2017 đến năm 2020, Bệnh viện Bạch Mai đã phẫu thuật sọ não cho 639 ca bệnh có hỗ trợ của hệ thống robot Rosa.
Trong đó 2 ca miễn phí và 637 ca có thu tiền dịch vụ sử dụng robot.
Tuy nhiên, do hành vi vi phạm pháp luật của các bị can trong vụ án, nên Bệnh viện Bạch Mai đã thu tiền dịch vụ liên quan chi phí khấu hao hệ thống robot Rosa không đúng quy định.
Dẫn đến người bệnh, người nhà phải chi trả số tiền điều trị tăng 16.593.129 đồng một ca.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu hồi được toàn bộ số tiền mà người bệnh, người nhà chi trả không đúng quy định.
Liên quan 637 ca phẫu thuật, trong đó có một số người đã được Bệnh viện Bạch Mai và đối tác lắp đặt robot Rosa trả lại số tiền chênh lệch 16.593.129 đồng một ca.
Để phục vụ yêu cầu giải quyết vụ án, đảm bảo quyền lợi của người bệnh và gia đình theo đúng quy định Bộ luật Tố tụng hình sự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị những người bệnh hoặc người nhà người bệnh đã phẫu thuật sọ não có sự hỗ trợ của hệ thống robot Rosa.
tại bệnh viện bạch mai giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Nhưng chưa đến làm việc, chưa gửi đơn hoặc chưa được nhận lại số tiền tranh lệch.
Có ý kiến bằng văn bản về việc điều trị thanh toán số tiền 16.593.129 đồng một ca không đúng quy định như trên.
Đơn trình bày của người bệnh, người nhà đề nghị gửi về một trong các địa chỉ sau.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, phòng 10, Cục Cảnh sát Kinh tế, số 47 Phạm Văn Đồng, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Điện thoại liên hệ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, vụ 3, số 9 Phạm Văn Bạch, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
điện thoại liên hệ chín trăm linh sáu ba trăm bảy mươi sáu sáu trăm sáu mươi chín
Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội, ngõ 1, phố Phạm Văn Bạch, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
điện thoại liên hệ ba mươi sáu tám trăm hai mươi tám sáu nghìn tám trăm chín mươi tám